Thêm một đường dây đánh bạc khủng vừa bị đưa ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 15 bị can trong đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn.
Mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng để điều tra về tội đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triển khai 9 tổ công tác.
Đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố.
Tại các hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động, hai chiếc xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách có liên quan.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Xuân Phong và Trần Thị Thắm.
Hàng ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện thị xã của tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Phong sẽ dùng điện thoại để chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền.
Cho đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc rồi tính toán thắng thua với nhau.
Trung bình mỗi ngày đường dây số đề này giao dịch gần 1 tỷ đồng.